ví dụ hành vi kinh doanh hàng giả hàng cấm trên internet có thể bị xử phạt từ hai mươi đến ba mươi triệu đồng
với hành vi giả mạo logo đã đăng ký bộ công thương mức phạt cũng từ hai mươi đến ba mươi triệu đồng

Với các hoạt động lễ hội được diễn ra hâm nóng điểm đến vốn hết sức sôi động, thành phố Đà Nẵng.

thưa quý vị trong thời gian gần đây khi mà tình hình dịch bệnh đã dần ổn định nhu cầu đi lại du lịch trong nước của người dân tăng cao

Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây của chúng tôi.
khi các phòng vé máy bay luôn trong tình trạng chay vé giá tăng cao thì chỉ cần vài đúc chuột

tuy nhiên mật ngọt thì chết ruồi

thì mình có nhờ bạn ấy bút vé cho mình

mình có vào tìm lại tin nhắn và gọi điện cho bạn ấy thì bạn ấy đã chặn mình hết rồi

Chiêu thức của các đối tượng lừa.
Tiền mua vé thường là tạo lòng tin bằng các giấy tờ đầy đủ.
Chỉ để giá thấp hơn từ 200.000 đồng mỗi vé cho chặng bay dài.
Đồng thời tận dụng thời điểm nhu cầu đi du lịch của người dân tăng cao.
Những đối tượng này đã lừa được hàng trăm người đặt mua vé giá rẻ qua mạng.
Vẫn còn nở rộ những cái hình thức về bán vé máy bay giả.
Thông qua việc lập ra các website giả cũng như là các cái tài khoản mạng xã hội.
Họ thiếu những cái thông tin về việc là cái người bán ở đây, cái danh tính của họ như thế nào.
Họ đã quá chủ quan.
Trong vấn đề là chuyển tiền cho các cái đối tượng mà không cần biết rõ là.
Cái việc vé mình mua này có đảm bảo cái tính có thật hay không.
Có đảm bảo được cái sự an toàn hay không.
Thì cần thiết phải ngay lập tức thông báo đối với các cơ quan chức năng.
Để yêu cầu các cơ quan chức năng vào cuộc xác minh.
Điều tra, xử lý các đối tượng này trước pháp luật.
Và đánh vào cái tâm lý khách hàng là vẫn muốn đi vào cái thời điểm là cao điểm.
Nhưng mà lại muốn mua giá rẻ.
Những cái đối tượng đấy là họ sẽ xuất những cái vé giả.
Có thể là họ xuất vé xong họ voi luôn để họ vẫn thu tiền khách.
Nhưng thực tế thì là khách đã phải trả tiền vé rồi nhưng không có cái vé này để đi.
Thì khách hàng nên chọn những cái nhà công ty du lịch và hay là các cái phòng vé uy tín.
Để mình đặt vé, đặt dịch vụ.
Người dân cần cẩn trọng, cảnh giác trước những lời quảng cáo mật ngọt chết ruồi vé máy bay giá rẻ này.
Bên cạnh đó, thay vì tra.
Niềm tin trên mạng xã hội.
Người tiêu dùng cần lựa chọn những cơ sở du lịch, phòng vé, người bán uy tín để tránh tiền mất tật mang.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại